Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Hà Giang ngày hôm qua.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng, khám xét phòng làm việc.
Và nơi ở đối với đối tượng Nguyễn Đình Thụ, cán bộ Chi cục Lâm nghiệp tỉnh Hà Giang.
Nguyên Phó trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiêm Phó trưởng Ban Quản lý Dự án Bảo vệ và Phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
Theo kết quả điều tra xác minh, thực hiện chủ trương của chính phủ về chương trình.
mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trong thời gian 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, Ban quản lý dự án bảo vệ và phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã triển khai ký hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng tự nhiên.
Với các hộ dân thuộc các xã của huyện Mèo Vạc.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, Ban quản lý dự án bảo vệ và phát triển rừng huyện Mèo Vạc.
Đã thực hiện không đúng theo quy định từ khâu khảo sát thiết kế cho đến giao khoán.
Đặc biệt là các đối tượng đã lợi dụng chức vụ được giao, lập hồ sơ khống.
Để thực hiện hành vi tham ô tài sản, gây thất thoát số tiền hàng tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý hai đối tượng ở buôn làng.
Có hành vi đánh người và cướp tài sản.
Cụ thể hai đối tượng là Ikalot Nie và Ikan Eban cùng trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó cả hai đối tượng này cùng với nhóm bạn đã đến xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi.
Tại đây, mặc dù không quen biết nhưng một đối tượng trong nhóm của Ikalot đã nói nhóm ba thanh niên.
Trong đó có một người trộm cắp chó, rồi dùng cây gỗ và tay chân xông vào đánh ba thanh niên trên gây thương tích.
Thấy trong túi một nạn nhân có điện thoại, Ikalot đã lấy chiếc điện thoại ném vào bãi cỏ gần đó.
Để Ycaneban nhặt rồi cất giấu, sau đó đập phá xe máy của một nạn nhân gây hư hỏng nặng.
Rồi vứt vào ven hồ Ea Cao.
Quá trình điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định rõ được hành vi cướp tài sản.
Của hai đối tượng Ikalot và Ikan Eban, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Tỉnh Thừa Thiên Huế có nhiều diễn biến phức tạp. Các đối tượng đã tổ chức cho vay nặng lãi.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng và nhiều người vay thì rơi vào tình trạng không có khả năng chi trả.
Dẫn tới nguy cơ tăng số vụ cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, đòi nợ thuê.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Trước tình hình đó.
Công an tp Huế đã huy động lực lượng đẩy mạnh ra quân tấn công truy quét và bắt xử lý nhiều vụ việc.
Cuối tháng 8 năm 2019, đối tượng Hoàng Minh Sơn và Lê Đức Thắng cùng sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đến tạm trú tại trung cư Vicoland.
Thành phố Huế hành nghề cho vay nặng lãi. Sơn và Thắng đã thiết kế các tờ rơi quảng cáo cho vay tiền.
Và treo dán thả trên các tuyến đường của thành phố Huế. Hình thức cho vay là trả góp cả gốc lẫn lãi.
Hàng ngày, lãi suất từ 1% đến 2% mỗi ngày, chu kỳ thường là từ 10 đến 25 ngày. Đặc biệt.
Tiền phí đi thu đối với khoản vay là từ 5% đến 10% tổng tiền gốc. Với thủ đoạn này.
Từ đầu tháng 9 năm 2019 đến ngày 8 tháng 11 năm 2019, Sơn và Thắng đã cho.
23 người vay với tổng cộng 52 lượt cho vay, số tiền gốc cho vay là 1 tỷ 257 triệu đồng.
Tiền lãi đã thu hơn 184 triệu đồng, tiền phí đã thu hơn 101 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Sơn và Thắng.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Đây là loại tội phạm mới xê dịch từ các tỉnh phía Bắc vào tỉnh Thừa Thiên Huế, đặc biệt là địa bàn thành phố Huế.
Trong năm 2019, Công an thành phố Huế đã tiếp nhận rất nhiều thông tin liên quan đến tín dụng đen nó hoạt động trên địa bàn.
Và nó đe dọa xâm phạm thân thể tính mạng của những người vay. Công an thành phố Huế đã xử lý trên 20 vụ việc liên quan đến cái hoạt động tín dụng đen này.
Tức là cho vay nặng lãi, bắt 3 vụ và khởi tố để truy tố 6 đối tượng, xử lý 11 vụ việc về hành chính liên quan đến cái hoạt động tín dụng đen này.
Với quyết tâm truy quét tấn công mạnh tội phạm hoạt động tín dụng đen, ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Huế tiếp tục bắt giữ nhóm hoạt động tín dụng đen của Mai Văn Phúc và Nguyễn Xuân Tiến.
Cùng sinh năm 1997, quê huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đến tạm trú tại thành phố Huế.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định từ đầu tháng 8 năm 2019 đến ngày 15 tháng 11 năm 2019.
Chỉ riêng Phúc đã thực hiện 32 hợp đồng cho vay tiền với tổng số tiền
Triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 48 triệu đồng.
Nhóm của Tiến đã thực hiện 12 hợp đồng cho vay với tổng số tiền 155 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 46 triệu đồng.
Riêng Tiến thu lợi bất chính hơn 35 triệu đồng.
Công an tp Huế khuyến cáo đến người dân hết sức cẩn trọng trong việc vay mượn tiền thông qua các tờ rơi quảng cáo.
Tại các công ty tài chính núp bóng hoạt động tín dụng đen để tránh những hệ lụy cho bản thân, gia đình và xã hội.
Khi có nhu cầu vay tiền nên đến các ngân hàng, các đơn vị có uy tín.
Để làm các thủ tục vay mượn theo đúng các quy định của pháp luật.
Tại khu vực biển giáp ranh đường phân định giữa Việt Nam và Malaysia.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện và bắt quả tang 3 tàu.
Gồm một tàu dầu nước ngoài và hai tàu cá Việt Nam đang có hành vi sang mạn dầu trái phép trên biển.
Qua đấu tranh xác minh ban đầu, tàu nước ngoài có ký hiệu Eiki Maru 21 là loại tàu dầu chuyên dụng.
Trên tàu có 7 thuyền viên do ông Bhai Bon, quốc tịch Thái Lan.
Thuyền trưởng. Thuyền trưởng khai nhận trên tàu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Và đang tiến hành sang mạn dầu thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ lô hàng thuốc lá điện tử.
Với số lượng lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ngày 18 tháng 11, bất ngờ kiểm tra hai cơ sở kinh doanh.
Ở số 3 Trần Cử, quận Thanh Khê và 157 Nguyễn Du, quận Hải Châu.
Do ông Vũ Đức Phúc, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Cơ quan công an phát hiện có hơn 200 máy thuốc lá điện tử, 20 hộp phụ kiện thuốc lá điện tử.
Hơn 1.600 chai tinh dầu có nguồn gốc ngoại nhập, không có giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Bước đầu làm việc, ông Phúc cho biết đã đặt mua số hàng nói trên.
Từ các đầu mối ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh về tiêu thụ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chủ hai cơ sở kinh doanh này cũng thừa nhận hành vi kinh doanh hàng hóa do nước ngoài sản xuất là thuốc lá điện tử.
Phụ kiện và tinh dầu thuốc lá điện tử không có giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp là vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, xã Lương Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ là địa bàn có số người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động nhiều nhất tỉnh Phú Thọ.
Không ít trường hợp khi vừa đặt chân sang biên giới đã bị cơ quan chức năng bắt giữ hoặc gặp những tai nạn rủi ro dẫn đến phải bỏ lại mạng sống nơi xứ người.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã phối hợp với các ngành, đoàn thể của tỉnh, của huyện đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Từng bước hạn chế số lượng công dân xuất cảnh trái phép.
Buổi tuyên truyền giáo dục pháp luật do Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Phú Thọ phối hợp với Công an huyện Yên Lập tổ chức tại xã Lương Sơn, huyện Yên Lập.
Tại buổi tuyên truyền, người dân đã được nghe phổ biến về những mối nguy hiểm tiềm ẩn do xuất cảnh trái phép gây ra.
Thực trạng vấn nạn xuất cảnh trái phép hiện nay là địa bàn xã miền núi, tập trung chủ yếu là người đồng bào dân tộc Mường, điều kiện kinh tế còn gặp nhiều khó khăn.
Một số người dân trình độ hiểu biết pháp luật còn hạn chế, lại bị các đối tượng môi giới tổ chức xuất khẩu lao động chui, rụ rỗ, lôi kéo.
Nên đã tin và nghe theo, từ đó bỏ lại quê hương, làng bản, vượt biên trái phép sang Trung Quốc tìm việc làm.

Ở các vùng miền núi của tỉnh Phú Thọ như Yên Lập, Hạ Hòa, Đoan Hùng, Thanh Sơn và Tân Sơn. Địa bàn huyện Yên Lập có 132 người xuất cảnh trái phép, trong đó tại xã Lương Sơn có 48 trường hợp. Không ít trường hợp may mắn trở về sau những tháng ngày bị cảnh sát nước sở tại truy lùng gắt gao.

Cấp nước chuỗi đô thị Sơn Tây Hòa Lạc, Xuân Mai, Miếu Môn, Hà Nội Hà Đông được khởi công vào tháng 10 năm 2015 với tổng nguồn vốn đầu tư gần 5.000 tỷ đồng, nâng công suất lên 600.000 m3 một ngày đêm với cam kết hoàn thành vào giữa năm 2016.
Tuy nhiên, tuyến ống số 2 đến nay vẫn chưa hoàn thành. Công ty nước sạch sông Đà hiện cung cấp nước cho khoảng 280.000 hộ dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, điệp khúc đường ống nước sông Đà gặp sự cố mất nước đã trở thành nỗi ám ảnh với người dân thủ đô.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra nhiều vụ cháy nhà dân, cơ sở sản xuất dịch vụ gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trong đó có 6 vụ cháy nhà cao tầng trung cư. Hầu hết những vụ cháy này đều xuất phát từ sự bất cẩn của người dân trong quá trình sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt.
Do đó, nhằm nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hải Châu đã tổ chức đợt tuyên truyền phòng cháy chữa cháy tại chung cư trên địa bàn quận.
Qua đó trang bị cho người dân những kiến thức cơ bản tại gia đình nhằm hạn chế thiệt hại do cháy nổ gây ra, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Buổi tuyên truyền tại trung cư số 4 Nguyễn Tri Phương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi tuyên truyền, các báo cáo viên của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hải Châu đã cung cấp cho người dân những thông tin về tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, nhấn mạnh các vụ cháy điển hình, phân tích nguyên nhân gây cháy và biện pháp phòng tránh, cách sử dụng bình chữa cháy xách tay dập tắt đám cháy khi có cháy nổ xảy ra tại gia đình mình. Điểm mới của đợt tuyên truyền này thì ngoài công tác tuyên truyền phổ biến thì đội cảnh sát phòng cháy cháy cũng in hàng nghìn tờ rơi để phát cho bà con sinh sống tại các khu chung cư.

Thực tế, khi xảy ra cháy nổ tại trung cư, nhà cao tầng, việc thoát nạn của người dân diễn ra hết sức khó khăn.
Trong buổi thực tập phương án chữa cháy được lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai cho nhân dân sẽ giúp họ nâng cao tính chủ động, có những kỹ năng cơ bản xử lý sự cố từ lúc mới phát sinh. Cái khu dân cư như thế này đó, thì cần phải tuyên truyền nhiều hơn để cho người dân là trong cái cộng đồng khu dân cư người ta nắm nắm được cái phòng chống chữa cháy.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy, từ đây đến cuối năm, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hải Châu sẽ tiếp tục tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận triển khai nhiều đợt tuyên truyền phòng cháy chữa cháy cho người dân, tổ chức thực tập phương án phòng cháy chữa cháy, thanh kiểm tra các cơ sở nguy hiểm có nguy cơ cháy nổ cao, qua đó khắc phục hạn chế tồn tại của các cơ sở kinh doanh, hộ gia đình.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, hạn chế thiệt hại do cháy nổ gây ra. Quý vị thân mến, nói đến giao thông tại các khu vực cổng trường học thì có lẽ ai cũng hình dung được tình hình giao thông ở các khu vực đó như thế nào. Đông đúc, ùn tắc và các loại phương tiện dừng đỗ lộn xộn gây cản trở giao thông. Vâng ạ, có lẽ thời gian sáng.
Vào giờ đến trường hay buổi chiều vào giờ tan học thì thường mọi người sẽ hạn chế đi vào những con đường đó, những con đường mà có các khu vực trường học, bởi lúc đó thì tại đây thì đường phố thực sự đông đúc, gây ám ảnh cho những người tham gia giao thông.
Những hình ảnh như vậy thực sự đã trở thành nỗi ám ảnh đối với mọi người. Thế nhưng trong thời gian vừa qua, trên các trang mạng xã hội lại lan tỏa một hình ảnh rất ấn tượng tại các cổng trường của Nam Định, Hà Tĩnh.
Phụ huynh đón con tại cổng trường trong sự xếp hàng ngay ngắn gọn gàng.
Và nhóm phóng viên Câu chuyện giao thông đã có mặt tại huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định để ghi lại những hình ảnh đẹp này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Phụ huynh đón con tại cổng trường, tự giác xếp hàng xe máy ngăn nắp gọn gàng như thế này.
Nhiều người đã bày tỏ nếu cổng trường nào cũng duy trì và triển khai được như thế này thì khu vực cổng trường sẽ không còn là nỗi ám ảnh đối với người tham gia giao thông.
Để có được những kết quả này là sự nỗ lực cố gắng của lực lượng cảnh sát giao thông và ngành giáo dục tỉnh Nam Định.
Ngay từ đầu năm học cũng là tháng an toàn giao thông thì công an huyện Lam Trực cũng có phối hợp với phòng giáo dục là thứ nhất là tuyên truyền và ký cam kết với các trường học trên địa bàn.
Từ đó cũng là nhân rộng cái điển hình, cái mô hình cổng trường an toàn cho các trường học.
Từ đó ký cam kết giữa nhà trường với phụ huynh học sinh, nhất là chấp hành cái an toàn giao thông khi đưa đón con đến trường.
Chúng tôi đã tuyên truyền cha mẹ học sinh ngay từ cái buổi họp phụ huynh đầu tiên và định hướng phải hướng dẫn họ cách khi mà đứng đón con là xếp hàng quay đầu xe ra để khi con ra là đi luôn, không phải quay xe, nó giảm cái ách tắc.
Thứ hai là về phía học sinh thì chúng tôi cũng đề nghị với các cháu là.
Sẽ không lên xe khi bố mẹ còn không đứng đúng vào cái vị trí để ở hai bên vỉa hè.
Và với các biện pháp đó thì được cha mẹ học sinh rất ủng hộ.
Tại địa bàn huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, tại bất cứ cổng trường nào, giờ đây cũng ghi nhận những hình ảnh đẹp về việc chấp hành nghiêm túc an toàn giao thông.
Vâng, tại trường tiểu học Nam Thanh thì nhà trường đã cho lắp đặt những mái che bằng nhựa này ở hai bên cổng của nhà trường.
Và khi phụ huynh đến đón con thì sẽ xếp hàng lần lượt ở dưới mái che như thế này.
Rất ngăn nắp và trật tự và không gây ra tình trạng lộn xộn mỗi khi tan trường.
Vâng, ý thức chấp hành an toàn giao thông còn thể hiện qua việc học sinh tiểu học Nam Thanh chấp hành việc đội mũ bảo hiểm và giá mũ được để ngay ngắn tại đây.
Khi tham gia giao thông thì Hạnh có chấp hành đúng bảo hiểm hay không con?
Vì sao con lại đội mũ bảo hiểm nhỉ?
Để an toàn giao thông ạ. Xin cảm ơn.
Con.
Vâng, chúng tôi tiếp tục có mặt tại cổng trường tiểu học Nam Tiến, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và chỉ ít phút nữa thôi thì tại cổng trường này sẽ có những điều gì xảy ra.
Hãy cùng nhóm phóng viên chúng tôi khám phá.
Từng phụ huynh đến cổng trường đón con đều có ý thức tự giác xếp hàng phương tiện vào vị trí như thế này.
Có rất là nhiều những phụ huynh, một là người ta chưa chấp hành tốt, có cái thói quen chưa chấp hành tốt.
Thứ hai là người ta do cái công việc bận bịu hay vội vàng gì đấy thì người ta cũng có những cái chưa chấp hành quy định ở trường.
Thì nhà trường cũng có phân công cho cái đội thanh niên xung kích của nhà trường.
Cứ một buổi là có một thầy cô là ra giúp là nhắc nhở các bác ấy thường xuyên.
Thậm chí cái nhắc nhở này thì cũng có người là người ta cũng là khó chịu.
Nhưng mà tinh thần của các đồng chí giáo viên trong trường là phải nhẹ nhàng.
Và khi mình nhẹ nhàng mà với cái là mong muốn cho con em người ta là an toàn thì người ta.
Chấp hành thôi và cũng hy vọng là cũng qua nhiều lần như vậy thì họ sẽ tự giác chấp hành.
Vì sao mình lại xếp hàng ở đây để chờ đón quà như này? Vì là nó.
vì nó đảm bảo an toàn giao thông
trước đó bản thân bình hạn nữa là để cho đường giao thông giao đi cũng an toàn

Toàn. Xin cảm ơn bác ạ. Rồi. Em xếp hàng ngay ngắn vậy thì thứ nhất là đỡ tránh tình trạng là ùn tắc giao thông. Vì nếu mà không thực hiện tốt cái này thì khi mà các học sinh.
Những cổng trường an toàn giao thông từ Nam Định giờ đây đã lan tỏa mạnh mẽ ra nhiều địa phương khác trên cả nước.
Hy vọng rằng cách làm này sẽ dần trở thành thói quen, nền nếp trong mỗi phụ huynh.
Góp phần xây dựng văn hóa giao thông trước cổng trường học.
Để mỗi ngày đến trường thực sự là một ngày vui.